Khối lượng lớn. Còn lại chúng ta chỉ có xe buýt. Hiện nay, việc tham gia đầu tư cho mạng lưới giao thông công cộng của thủ đô là các doanh nghiệp của nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng đây cũng là một trong những rào cản tới việc phát triển hệ thống xe buýt vì thiếu nguồn lực xã hội hóa.
Triệt để xã hội hóa vấn đề đầu tư xe buýt, tức là cho tư nhân, cho các doanh nghiệp tư nhân họ tham gia vào.
Và tham gia vào một cách thực tế, tức là đấu thầu công khai.
Chứ ta còn nói là đấu thầu nhưng mà thực sự là rất khó khăn đối với những người thầu.
Cho nên muốn vào tham gia xe buýt Hà Nội không đơn giản tí nào.
Tôi nói đấy là một cái nếp nó quen rồi của cái cơ chế tập trung quan liêu bao cấp rồi.
Cho nên rất khó đối với tư nhân tham gia vào xe buýt.
Tôi xin nói rằng là hiện nay các cái doanh nghiệp tư nhân, các hợp tác xã, các cái doanh nghiệp ngoài quốc doanh về vận tải.
Có thừa phương tiện để tham gia xe buýt.
Muốn vào được xe buýt Hà Nội thì phải vượt qua rất nhiều chướng ngại.
Làm thế nào để phát triển mạng lưới giao thông công cộng tại Hà Nội và khuyến khích người dân sử dụng?
Nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường của thủ đô.
Đây có lẽ là câu hỏi không dễ trả lời.
Một cuộc hội thảo được tổ chức mới đây do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA, tập đoàn Michinori Holding của Nhật Bản.
Và Tổng công ty Vận tải Hà Nội tổ chức.
Mang tên Phát triển giao thông công cộng tại Hà Nội, chia sẻ kinh nghiệm từ Nhật Bản.
Rất nhiều kinh nghiệm về phát triển giao thông công cộng đã được đại diện Nhật Bản chia sẻ.
Những con số được đưa ra tại hội thảo đó là Hà Nội có hơn 5,5 triệu xe máy.
Và trên 600.000 ô tô con đang hoạt động.
Mỗi tháng lại có thêm 27.000 ô tô, xe máy mới được đăng ký.
Dồn nén lên hạ tầng giao thông vốn đã chật hẹp.
Việc phát triển xe mô tô cũng là bài toán mà các cơ quan chức năng.
Cần khắc phục giải quyết.
Hiện thủ đô có 5,48 triệu xe máy, tăng hàng năm với tỷ lệ là 6,7.
Trong khi đó, ở thủ đô Tokyo, 47% người dân đi lại bằng các phương tiện công cộng.
Và ở Hà Nội, số người đi lại bằng các phương tiện công cộng chiếm 12.
Theo kinh nghiệm quy hoạch ở Nhật Bản, có khoảng 1 triệu dân thì sẽ có một tuyến đường sắt đô thị.
Bên cạnh đó là hàng chục tuyến buýt làm nhiệm vụ kết nối thu gom khách.
Còn tại Hà Nội, với 8 triệu dân, chưa có tuyến đường sắt đô thị nào hoàn thành.
Năng lực của vận tải công cộng không thể đáp ứng như mong đợi.
Vận tải công cộng cũng phải phát triển và đồng thời cũng có những cái chế tài để người dân thay đổi được cái nhận thức.
Giảm thiểu cái sử dụng và từng bước chuyển từ cái phương tiện cá nhân sang cái phương tiện công cộng.
Đó là một cái bước chuyển đổi cần có một cái thời gian và có một cái lộ trình phù hợp.
Và cái giải pháp tôi vẫn khẳng định rằng không dùng một cái giải pháp đơn lẻ và kiên quyết nào cả.
Cần một cái giải pháp đồng bộ thì chúng ta mới có thể đưa cái chính sách này vào được.
Tại hội thảo, phía đối tác Nhật Bản cho rằng.
Ùn tắc giao thông đang là một vấn đề của Hà Nội.
Làm nảy sinh nguy cơ gây tai nạn, ô nhiễm và tiếng ồn giao thông công cộng.
Hà Nội đang có nhiều vấn đề cần phải giải quyết.
Với sự phát triển nhanh như hiện nay, nếu Hà Nội không phát triển mạnh giao thông công cộng.
Thì tới đây sẽ còn ùn tắc trầm trọng hơn.
Các đối tác Nhật Bản cũng mong muốn được chia sẻ kinh nghiệm.
Để Hà Nội phát triển giao thông công cộng hơn nữa trong tương lai.
Thông qua hội thảo này và thông qua các chương trình hợp tác này.
Chúng tôi tin rằng là sẽ có những cái ứng dụng nó hiệu quả hơn.
Cho cái môi trường quản lý và vận hành đối với xe buýt Hà Nội trong thời gian sắp tới.
Bởi để tránh ùn tắc giao thông thì phát triển giao thông công cộng là một xu hướng tất yếu.
Đến nay, phương tiện công cộng chủ đạo của Hà Nội vẫn là xe buýt.
Dự kiến đến hết năm nay sẽ đáp ứng được khoảng trên 17% nhu cầu đi lại của người dân thủ đô.
Để phát triển vận tải công cộng thì một yếu tố quan trọng là phát triển hạ tầng.
Phải đi đôi với sự tiện lợi về kinh tế.
Để tháo gỡ vòng luẩn quẩn này, vấn đề mấu chốt là phải nhanh chóng tăng sức hấp dẫn.
Của loại phương tiện này thông qua tăng cường năng lực vận chuyển.
Nâng cao năng lực phục vụ của xe buýt.
Từ đó góp phần làm giảm nhu cầu sử dụng phương tiện giao thông cá nhân.
Để người dân sử dụng các phương tiện công cộng nhiều hơn.
Thì hạ tầng phải đáp ứng đủ nhu cầu.
Ngoài ra, cần sự tiện lợi và kinh tế. Thu nhập bình quân của người Tokyo là 57.000 đô la Mỹ trên một năm.
Trong khi nếu đi ô tô thì mỗi năm tiêu tốn 11.500 đô la Mỹ.
Còn đi các phương tiện công cộng chỉ hết 1.700 đô la Mỹ.
Một trong những điểm yếu nhất của dịch vụ xe buýt.
Không chỉ tại Hà Nội mà của nhiều thành phố trên cả nước là khó khăn trong khâu kết nối.
Vấn đề này bao gồm kết nối giữa các tuyến xe buýt.
Và đặc biệt là kết nối từ điểm đầu cuối chuyến đi của hành khách tới tuyến xe buýt.
Bởi vậy, bên cạnh việc phát triển hệ thống xe buýt.
Thì các loại hình vận tải công cộng khác như đường sắt đô thị kết nối cùng hệ thống buýt công cộng cũng được các đại biểu nhấn mạnh.
Tôi hy vọng tương lai các bạn xây dựng đường sắt đô thị cùng với mạng lưới xe buýt.
Để đa dạng hóa các loại hình vận tải công cộng.
Từ đó, cùng với các biện pháp hạn chế phương tiện cá nhân.
Khuyến khích người dân dần dịch chuyển sang sử dụng phương tiện công cộng sẽ rất tốt cho thành phố.
Kinh nghiệm ở Nhật Bản cũng cho thấy chính quyền không cấm hay hạn chế xe cá nhân.
Nhưng các cơ quan công sở lại không cho nhân viên đi xe cá nhân đến nơi làm việc.
Hoặc chi phí đỗ xe ở khu vực trung tâm rất cao.
Ai đi xe cá nhân phải tự tìm chỗ đỗ bên ngoài.
Biện pháp này khiến người dân Nhật Bản từng bước bỏ xe cá nhân.
Sử dụng vận tải công cộng, trong đó có xe buýt để đi lại.
Một vấn đề rất quan trọng được phía Nhật Bản nhắc tới đó là việc xã hội hóa đầu tư cho xe buýt.
Chỉ có thể phát triển hệ thống vận tải công cộng theo hướng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Thu hút người dân khi có nguồn lực xã hội hóa đầu tư cho hệ thống xe buýt công cộng.
Các dự án giao thông công cộng tại Nhật Bản do các doanh nghiệp tư nhân đầu tư.
Cơ quan quản lý nhà nước thực hiện vấn đề phê duyệt, quy hoạch, trợ giá với những tuyến buýt thua lỗ.
Ở Nhật Bản, xây dựng các điểm trung chuyển lớn như những quảng trường để người đi xe buýt.
Tàu điện, xe BRT thuận tiện trong việc đi lại.
Các điểm trung chuyển này được thiết kế đồng bộ, thống nhất, diện tích lớn.
Là phải có một cái hệ thống vận tải công cộng đủ năng lực và cái chất lượng hấp dẫn để đáp ứng nhu cầu đi lại.
Ngược lại, những cái giải pháp như là kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Như là hạn chế xe cá nhân lưu thông trên những trục đường nhất định.
Trong thời gian nhất định hoặc là thu phí vân vân.
Thì đấy là những biện pháp để người ta đẩy.
Tức là để người ta rời xa cái phương thức cá nhân để chuyển sang công cộng.
Phải thực hiện nhịp nhàng cả kéo và đẩy, cả cần và đủ.
Thì cái hệ thống vận tải công cộng chúng ta nó mới.
Đạt được hiệu quả như mong muốn.
Để hạn chế phương tiện giao thông cá nhân.
Hà Nội cần có cơ chế, chính sách nhất quán ưu tiên phát triển vận tải hành khách công cộng.
Nếu dịch vụ vận tải này có chất lượng phục vụ tốt, thuận tiện.
Thì sẽ thay đổi được thói quen sử dụng phương tiện giao thông cá nhân.
Và khi đó, giao thông thủ đô mới trật tự, văn minh.
Rõ ràng chủ trương phát triển hệ thống vận tải công cộng ở Hà Nội là một hướng đi rất đúng.
Song có đi vào được cuộc sống và phát huy tối đa hiệu quả hay không?
Sẽ phụ thuộc rất nhiều vào các bước triển khai cụ thể.
Đây là thời điểm cần quyết tâm để có một cú hích với vận tải công cộng thủ đô.
Và là thời điểm cho hành động cụ thể.
Nếu thực hiện được các giải pháp trên.
Chắc chắn hệ thống vận tải công cộng ở Hà Nội sẽ đem lại những kết quả như kỳ vọng.
Đáp ứng nhu cầu đi lại và giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.